Sáng ngày 8 tháng 10 theo giờ địa phương, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự diễn đàn kinh doanh và đầu tư Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam.
Được tổ chức tại thành phố Istanbul với sự tham dự của khoảng 200 doanh nghiệp hai nước.
Phát biểu chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu tham dự diễn đàn.
Chủ tịch Hội đồng Kinh tế Đối ngoại Thổ Nhĩ Kỳ Nail Olpak khẳng định diễn đàn lần này là bước tiến.
Rất quan trọng để thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại hai nước.
Tin tưởng quan hệ hợp tác thương mại đầu tư sẽ phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Phát biểu tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, diễn đàn được tổ chức.
Vào thời điểm rất ý nghĩa, đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 40 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cùng chứng kiến những bước phát triển vững chắc trên nhiều lĩnh vực hợp tác song phương.
Về thương mại, từ mức chỉ vài trăm nghìn đô la Mỹ vào những năm 1990.
Kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ đã chính thức vượt mốc 2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Tại khu vực Trung Đông, Thổ Nhĩ Kỳ hiện là đối tác thương mại phi dầu mỏ lớn nhất của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam cam kết xây dựng môi trường đầu tư kinh doanh thân thiện với doanh nghiệp.
Theo các chuẩn mực quốc tế và các nước OECD, tổ chức mà Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những thành viên sáng lập.
Tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.
Trong khuôn khổ diễn đàn, các đại biểu đã nghe giới thiệu về các tiềm năng hợp tác kinh doanh đầu tư giữa hai nước.
Giới thiệu sáng kiến quỹ đầu tư vào Việt Nam, trao đổi, tìm hiểu về các lĩnh vực hợp tác cụ thể mà hai bên có thế mạnh.